Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của bão số 13, các tỉnh miền Trung chỉ đạo các địa phương.
Thực hiện các biện pháp ứng phó với bão một cách khẩn trương, tuyệt đối không chủ quan nhằm giảm thiệt hại do bão gây ra.
Tỉnh Quảng Bình tập trung chỉ đạo các sở ngành địa phương tiếp tục rà soát các khu dân cư có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất để chủ động di rời dân đến nơi an toàn.
Đến sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tổ chức kêu gọi được hơn 6.560 phương tiện tàu cá.
Tàu vận tải trên địa bàn vào vị trí neo đậu an toàn.
Các đồn biên phòng tuyến biển đã cử các tổ công tác đến giúp người dân chẳng chống lại nhà cửa.
Trên tuyến biên giới, bộ đội biên phòng bám sát các địa bàn để vận động đồng bào dân tộc thiểu số ở khu vực này.
Có nguy cơ bị sạt lở, ngập lụt sâu, di rời đến các khu vực an toàn.
Các địa phương cũng đã tổ chức di rời 108 hộ với 438 nhân khẩu ở vùng có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Trị, tính đến ngày 13 tháng 11 đã sơ tán 570 hộ với gần 2.000 người ở hai huyện Hải Lăng và Hướng Hóa đến nơi an toàn.
Toàn bộ hơn 2.300 tàu cá với trên 7.000 ngư dân đã biết thông tin về cơn bão số 13 và đã vào nơi phòng tránh chú bão.
Tỉnh Quảng Trị cũng dự kiến di rời hơn 1.900 hộ với gần.
7.800 người ở vùng có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ quét, lũ ống, tập trung ở các xã, huyện miền núi đến các điểm an toàn.
Trong trường hợp cần thiết sẽ tổ chức cưỡng chế để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Dự báo trong hai ngày 14 và ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của bão số 13, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có mưa to đến rất to.
Lũ trên các sông sẽ lên trở lại và có khả năng đạt mức báo động 2 đến báo động 3.
Để giảm thiểu thiệt hại do cơn bão lũ số 13 gây ra.
Tỉnh Quảng Nam đang tổ chức rà soát, lên phương án di rời 10.000 hộ dân tại 93 điểm có nguy cơ sạt lở cao thuộc 9 huyện miền núi.
Cùng với đó, hơn 45.000 dân khu vực sông Vu Gia, Thu Bồn và khoảng 161.000 hộ dân sống ở khu vực ven biển của tỉnh sẽ được đưa đến nơi an toàn.
Cơn bão số 13 vẫn đang diễn biến phức tạp và dự báo sẽ gây nguy hiểm cho các địa phương ở khu vực miền Trung.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra, nhất là tính mạng cho nhân dân.
Tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương thực hiện mọi công tác phòng chống và phải hoàn thành trước 12 giờ trưa nay, ngày 14 tháng 11.
Nhằm bảo đảm an toàn về người và tài sản trong cơn bão số 13 đang di chuyển nhanh trên Biển Đông và hướng vào đất liền các tỉnh ven biển miền Trung.
Ngay từ chiều ngày 13 tháng 11 và sáng nay, đoàn viên thanh niên và các đoàn thể phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã ra quân hỗ trợ chẳng chống mái nhà giúp hàng trăm nhà dân địa phương, nhất là các hộ neo đơn.
Gia đình phụ nữ đơn thân để bảo đảm an toàn chú bão.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị phòng chống bão số 13 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã gần như hoàn tất.
Lãnh đạo thành phố yêu cầu người dân không ra khỏi nhà bắt đầu từ 12 h ngày 14 tháng 11 cho đến khi có thông báo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Cán bộ công chức viên chức, người lao động, kể cả trong khu công nghiệp, khu công nghệ cao, nghỉ làm việc trong ngày 14 tháng 11.
Trừ các lực lượng làm nhiệm vụ và các trường hợp đặc biệt.